Nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế, tạo được thương hiệu, thị trường cho các sản phẩm nông nghiệp.
Thời gian qua, tỉnh Lào Cai đã triển khai ứng dụng khoa học công nghệ vào trồng trọt chăn nuôi.
Qua đó mang lại hiệu quả, năng suất và tạo được thương hiệu cho sản phẩm.
Đây là đàn vịt xín trắng, giống vịt bản địa cho sản phẩm trứng và thịt ngon, đang được ưa chuộng trên thị trường.
Đàn vịt này là thành quả sau hơn một năm triển khai dự án.
Nhân giống bảo tồn nguồn gốc gen vịt xín chéng được Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Lào Cai phát triển.
Nhờ áp dụng khoa học kỹ thuật vào chăn nuôi nên hiệu quả của việc nhân giống đã tăng lên rõ rệt.
Hiện nay, mỗi tháng dự án cung cấp ra thị trường khoảng 15 con vịt giống, bảo đảm các yêu cầu.
Mình áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào con vịt thì nó sẽ khác hoàn toàn với người dân chăn thả bình thường. Khi mình áp dụng tiến bộ khoa học vào thì mình kiểm soát con giống ngay từ thời gian đầu và ngay từ bắt đầu ngày ấp lở ra mình đã kiểm soát nó, và khi nó được 1, 2, 3 ngày tuổi là mình đã tiêm vaccine phòng các loại bệnh cho nó.
Từ dịch tả, viêm gan đến H5 nên nó khác hoàn toàn với người dân nuôi bình thường.
Hiện nay, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Lào Cai đã triển khai ứng dụng cho 6 doanh nghiệp.
Được chứng nhận là doanh nghiệp khoa học công nghệ trong lĩnh vực nông nghiệp.
Qua đó tạo nên thương hiệu cho các sản phẩm, góp phần ổn định đầu ra trên thị trường.
Các tiến bộ của khoa học kỹ thuật trong sản xuất sau khi áp dụng ở các doanh nghiệp.
Còn được nhân rộng, phổ biến đến người dân địa phương để nâng cao hiệu quả sản xuất và tăng thêm thu nhập.
Việc chứng nhận doanh nghiệp đó là doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Có nghĩa là Sở Khoa học đã khẳng định doanh nghiệp phát triển cái sản phẩm đó.
Bằng việc ứng dụng đúng các quy trình khoa học nghệ và sản phẩm đảm bảo chất lượng.
Theo đúng cái công trình nghiên cứu khoa học đã được ươm tạo.
Như vậy là cũng là giúp cho doanh nghiệp một lần nữa là Sở Khoa học khẳng định.
Cái chất lượng của sản phẩm khoa học đó là đảm bảo chất lượng cao.
Thì việc mà khẳng định hoặc là chứng nhận doanh nghiệp khoa học cũng là giúp cho các cái doanh nghiệp.
Có thêm cái tự tin và giúp cho cái thương hiệu của sản phẩm đó một lần nữa là.
Cũng đến được rất nhiều người tiêu dùng.
Việc áp dụng khoa học công nghệ vào sản xuất, chăn nuôi vừa nâng cao hiệu quả kinh tế.
Vừa góp phần bảo vệ những nguồn gen quý ở địa phương.
Tuy nhiên, để tận dụng tối đa các thành tựu của khoa học công nghệ.
Tỉnh Lào Cai cần chú trọng sử dụng nguồn nhân lực, nghiên cứu khoa học.
và phát triển công nghệ hiện có của doanh nghiệp trong tỉnh.
Làm nòng cốt trên cơ sở liên kết, hợp tác với ban ngành chức năng của tỉnh.
Đồng thời đẩy mạnh hoạt động của các vườn ươm doanh nghiệp.
Thông qua việc hỗ trợ tư vấn kỹ thuật và chứng nhận thương hiệu cho các sản phẩm.